Xin kính chào quý vị và các bạn. Thay mặt cho những người làm chương trình, xin được chúc quý vị khán giả một năm mới sức khỏe, may mắn và an khang thịnh vượng.
Ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, tuy có chút hơi rét về đêm và sáng, tuy nhiên thời tiết tại các tỉnh ở miền Bắc tương đối là thuận lợi cho các hoạt động du xuân của người dân khi chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ có xu hướng tăng dần, ngày đêm dao động trong khoảng từ 14 đến 24 độ, trời rét vào đêm và sáng sớm, vùng núi cao có nơi rét đậm.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết cũng thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân khi chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Mức nhiệt trưa và đầu giờ chiều trên khu vực giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 26 độ.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, do tác động của khối không khí lạnh, thời tiết ở ngưỡng trời rét trong ngày mùng 1 và ngày mùng 2 Tết Nguyên đán với nhiệt độ dao động từ 14 đến 23 độ.
Sau đó nền nhiệt cũng có xu hướng tăng dần, chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong những ngày Tết có thể có mưa nhưng với lượng không lớn và mức nhiệt cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Phần phía nam đèo Hải Vân.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có mưa vài nơi.
Trong khi đó các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận phổ biến là ít mưa và có nắng nhiều.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn khu vực dao động trong khoảng là từ 21 đến 31 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn phổ biến ít mưa.
Trong những ngày đầu năm mới, tại đây có nắng từ sáng và kéo dài đến cuối ngày.
Nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ
lúc sáng sớm nền nhiệt tại nam đảo hải vân có mưa và có nắng nhiều
Nhiệt tại đây se lạnh, người dân lưu ý mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe trong dịp Tết.
Trong dịp Tết Nguyên đán thì các tỉnh thành Nam Bộ vẫn là nơi có nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông thì có nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Do ít mưa và ngày khô nóng, người dân nơi đây cần thận trọng và đề phòng nguy cơ cháy nổ tương đối cao.
Để đảm bảo các hoạt động vui xuân an toàn và thuận lợi.